Những ngày gần đây, giá dứa trên địa bàn tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu, khiến cho người trồng dứa đứng ngồi không yên.
Nhiều nương dứa chín đỏ nhưng bà con nông dân vẫn không đi thu hái vì không đủ chi phí để thuê nhân công.
Đầu tư hơn 30 triệu đồng để trồng 6 vạn gốc dứa, sau cả năm chăm sóc, đến ngày thu hoạch.
Nhưng gia đình ông Nguyễn Minh Thủy chỉ biết ngậm ngùi nhìn dứa của gia đình chín đỏ trên nương mà không buồn thu hoạch.
Nguyên nhân bởi giá dứa giảm mạnh, chỉ còn khoảng gần 2 đồng một kg.
Với giá này nếu trừ chi phí đầu tư và thuê nhân công thì phải bù lỗ thêm 1.000 đồng một kg. Vì là nó rẻ quá, thương lái người ta không mua.
theo tính toán để hòa vốn thì ra dứa
Theo tính toán, để hòa vốn thì giá dứa ít nhất cũng phải khoảng từ 3.000 đồng một kg trở lên.
Giá dứa thấp không đủ bù chi phí nhân công.
Nhiều hộ gia đình có nương dứa ở xa, bất đắc dĩ phải để dứa chín đỏ ở trên nương chờ giá lên.
Một số hộ có nương dứa ở gần thì tranh thủ bẻ bán ở ven đường nhằm thu lại phần nào tiền đầu tư đã bỏ ra.
Đến thời điểm này là sản lượng của nó là đạt tầm 30 đến 32 tấn, nhưng mà toàn mang ra đường bán lẻ thôi. Thương lái là thu mua không kịp nên là một phần là chín thối ở trên nương rồi.
Nhà máy của Việt Nam năm nay cũng không thu mua nhiều.
Mỗi ngày chỉ tầm 10 tấn.
Nên là đầu ra rất là khó khăn.
Trong mắt thì bà con xã thì động viên bà con tiếp tục chú ý chăm sóc cây dứa.
Bước hai là báo cáo Ủy ban huyện.
Cùng để tìm hướng, tìm đầu ra cho bà con.
Ba nữa là liên hệ với các doanh nghiệp như là ở Đồng Giao, Hưng Yên để mua sản phẩm cho bà con.
Xã Bản Lầu, huyện Mường Khương được coi là vựa dứa của tỉnh Lào Cai.
Theo thống kê, vụ dứa năm nay toàn xã có 700 hectare, sản lượng ước đạt 13 tấn quả.
Tuy nhiên, nhiều năm nay thị trường chủ yếu vẫn là xuất bán cho thương lái Trung Quốc và một số nhà máy chế biến trong nước.
Cộng với việc người dân trồng tự phát nên dẫn tới tình trạng.
Cung vượt cầu khiến giá dứa giảm sâu.